Thưa quý vị, không nằm ngoài dự đoán của giới phân tích và các nhà đầu tư.
Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed tiếp tục giữ nguyên lãi suất cơ bản lần thứ 5 liên tiếp.
Triển vọng đưa lạm phát về ngưỡng mục tiêu 2% mờ mịt được coi là một trong những nguyên nhân chính.
Để dẫn tới quyết định mới nhất này.
Mức lãi suất cơ bản ở biên độ 5,25% đến 5,5% được duy trì từ tháng 7 năm 2000.
Và là mức cao nhất của Ngân hàng Trung ương Mỹ trong vòng 23 năm qua.
Fed cho rằng tiến trình giảm lạm phát đã dậm chân tại chỗ ở trong năm nay.
Giá các mặt hàng chủ chốt như là nguyên liệu, xăng dầu và nhà ở thì đều tăng.
Chỉ số chi phí việc làm tăng 4,2% trong quý 1 vừa qua và cao hơn mức mong đợi để giảm lạm phát.
Chủ tịch Fed Jerome Powell cũng khẳng định nền kinh tế Mỹ không trong tình trạng lạm phát cao.
Kèm tăng trưởng chậm.
Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD đã nâng dự báo tăng trưởng kinh tế.
của hà nội và hà nội
Trong năm nay từ 2,2% lên 2,6%.
Như vậy thì tăng trưởng kinh tế năm nay của Hàn Quốc có thể nói là cao nhất trong nhóm các nền kinh tế phát triển.
Và mới nổi hàng đầu thế giới G20.
OECD đánh giá mức tăng trưởng của kinh tế Hàn Quốc mạnh hơn dự kiến trong quý đầu của năm nay.
Ở mức 1,3% nhờ vào xuất khẩu tăng.
Trong tháng 4, xuất khẩu của Hàn Quốc đã tăng 13,8% sau 7 tháng tăng liên tiếp.
Đặc biệt là các mặt hàng chủ lực như là chip bán dẫn.
Và ô tô.
Lạm phát lần đầu tiên giảm xuống mức 2% sau 3 tháng.
Tuy nhiên, thì các chuyên gia cho rằng nền kinh tế Hàn Quốc vẫn đang bị cản trở bởi lãi suất và giá cả cao.
Thưa quý vị, Indonesia vừa tiếp nhận hồ sơ bàn giao lộ trình gia nhập Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD.
OECD hiện đại diện cho 80% thương mại và đầu tư của thế giới, với 38 thành viên.
Indonesia đã nỗ lực trở thành thành viên đầy đủ của OECD vào tháng 7 năm 2023.
Tổng thư ký OECD Matthias Cormann tin tưởng rằng tư cách thành viên OECD của Indonesia sẽ nâng cao giá trị chiến lược của tổ chức này.
Vì Indonesia là một trong những nền kinh tế lớn nhất và là đại diện duy nhất của Đông Nam Á trong nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20.
Và ngoài Indonesia thì chúng ta còn có 6 quốc gia khác cũng đang mong muốn gia nhập OECD.
Chính phủ Trung Quốc cho biết là hàng nghìn người ở nước này đã bị lừa mua vàng giả, vàng kém chất lượng khi lên mạng để tìm mua loại kim loại quý này.
Vấn đề càng trở nên nghiêm trọng hơn khi mà người dân đang có xu hướng là đổ hết tiền tiết kiệm vào vàng.
Đợt tăng giá vàng gần đây đã dẫn tới việc người dân Trung Quốc đổ xô đi mua vàng để tích trữ.
Và các vụ lừa đảo bán vàng giả vì thế nên cũng nở rộ hơn.
Có trường hợp mua vàng trên trang thương mại điện tử Taobao.
Và khi đến tay người mua.
Một thời gian thì sản phẩm đã bị han rỉ.
Trung Quốc hiện là quốc gia tiêu thụ vàng nhiều nhất ở trên thế giới.
Vào năm ngoái, thì người Trung Quốc đã mua tới 603 tấn nữ trang vàng, tăng 10% so với năm 2000.
Ba nhà máy sản xuất chip được khởi công xây dựng với khoản đầu tư 15 tỷ đô la chỉ riêng trong tháng 3 vừa qua.
Đã phần nào cho thấy sự nôn nóng của chính phủ Ấn Độ trong cuộc chạy đua vào chuỗi cung ứng chip bán dẫn toàn cầu.
Không thể không nôn nóng khi công nghệ bán dẫn và chip hiện được xem là mạch máu của nền kinh tế hiện đại.
Và trị giá tới 526,9 tỷ đô la trong năm ngoái.
Các nhà máy sẽ đáp ứng các phân khúc thị trường.
Bao gồm máy tính công suất cao, xe điện, viễn thông và điện tử công suất.
Chúng tôi cũng có các cơ sở lắp ráp và đóng gói tiên tiến.
Nói tóm lại là chúng tôi sẽ tham gia đầy đủ vào chuỗi cung ứng chip toàn cầu. Special Industrial Region के अंदर।
Chính phủ Ấn Độ tiếp cận mục tiêu này theo hai hướng.
Một là hợp tác với các công ty công nghệ hàng đầu trong nước.
Để phát triển sản xuất nội địa.
Hai là thu hút đầu tư nước ngoài.
Cả hai hướng này đều cần sự đổi mới mạnh mẽ trong chính sách và những sáng kiến mới.
Bởi đây chính là rào cản lớn nhất của Ấn Độ.
Khiến nước này bị chậm chân trong ngành sản xuất chip trong hàng thập kỷ qua.
Ấn Độ theo đuổi công nghệ cũ hơn để có chỗ đứng trên thị trường.
Thay vì đặt mục tiêu cạnh tranh với công nghệ tiên tiến nhất của ngành.
Chẳng hạn như chip 28 nanomet, một loại chip được sử dụng trong ô tô.
Và thiết bị gia dụng thay vì máy tính hoặc điện thoại thông minh. Đây không phải là những.
Mặt hàng hấp dẫn nhất nhưng lại là một thị trường cực kỳ hấp dẫn. Certainly, semiconductor is at the core of.
Cuối năm ngoái, chính phủ Ấn Độ đã công bố kế hoạch trị giá 10 tỷ đô la hỗ trợ ngành chip trong nước.
Đồng thời mở cửa cho các công ty nước ngoài thiết lập cơ sở sản xuất và đầu tư vào nước này.
Hướng tới việc thành lập liên minh với các quốc gia có vị thế quan trọng.
Trong ngành công nghiệp chip như Mỹ.
Có thể nói Ấn Độ đã thành công khi thu hút được nhiều nhà đầu tư.
Bằng hàng loạt chính sách ưu đãi thuế và trợ cấp hấp dẫn.
Như Qualcomm của Mỹ cam kết đầu tư 21,3 triệu đô la.
Foxconn của Đài Loan Trung Quốc 19,5 tỷ đô la.
Hay công ty Ventures của Singapore với 3,2 tỷ đô la.
Chỉ tính riêng ba nhà máy mới được khởi công trong tháng 3 vừa qua.
Dự kiến sẽ tạo ra 20 việc làm công nghệ tiên tiến và 60 việc làm gián tiếp.
Các nhà sản xuất chip toàn cầu đang tìm cách đa dạng hóa hoạt động.
trong bối cảnh bất ổn chính trị
ngoài sự cải thiện trong chính sách
Ấn Độ cũng có một số thế mạnh nổi bật.
Chẳng hạn như thị trường tiêu thụ nội địa khổng lồ.
Và là nền kinh tế đông dân thứ hai trên thế giới.
Trong nhiều thập kỷ, ngành chip của Ấn Độ luôn ảm đạm với những cơ hội bị bỏ lỡ.
Năm 2007, Ấn Độ từng được coi là lựa chọn hàng đầu. वक्त ने करवट तब ली जब देश ने
Để tập đoàn Intel thiết lập nhà máy sản xuất chip trị giá hàng tỷ đô la.
Tuy nhiên, kế hoạch này đã thất bại.
Khi New Delhi trì hoãn việc đưa ra chính sách ưu đãi đầu tư.
Và kéo dài thủ tục ra quyết định.
Việc định giá đất đai, mạng lưới điện thiếu ổn định.
Và mức lương của người lao động tương đối cao của Ấn Độ.
Cũng là những yếu tố có thể khiến nhà đầu tư e ngại.
Khi chọn quốc gia này là đối tác thương mại.
Tình hình đã dần được cải thiện dưới thời của Thủ tướng Narendra Modi.
Dù thành tích đạt được chưa thực sự ấn tượng.
Nhưng chính phủ Ấn Độ đang đi đúng hướng.
Với các chính sách tạo động lực.
Và thu hút các công ty bán dẫn hàng đầu thế giới.
Thiết kế tại Ấn Độ, sản xuất tại Ấn Độ.
Chip bán dẫn đầu tiên của nước này dự kiến sẽ có mặt trên thị trường vào năm hai nghìn hai mươi.
Theo giới phân tích, có lý do để tin rằng Ấn Độ có thể thành công.
Vì nước này đang sở hữu con át chủ bài là đội ngũ nhân tài.
Khoảng 125.000 kỹ sư.
Chiếm 20%.
Lực lượng lao động thiết kế chip của thế giới.
Đã đến lúc Ấn Độ tăng tốc để vươn lên dẫn đầu cuộc đua cung ứng chip toàn cầu.
Theo chính phủ Ấn Độ, thị trường chip của nước này.
Ước tính sẽ đạt 63 tỷ đô la vào năm 2025.